Mở đầu là các tin tức về an ninh trật tự.
Liên quan đến vụ án buôn lậu gần 200 triệu lít xăng từ Singapore về Việt Nam.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục xét xử bị cáo Phan Thanh Hữu.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Phan Lê Hoàng Anh và đồng phạm.
Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Tp Hcm.
Tiếp tục rút kháng nghị tăng hình phạt với ba bị cáo.
Trước đó có 28 bị cáo bị Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh kháng nghị.
Theo hướng tăng nặng hình phạt hoặc không áp dụng hình phạt tiền.
Tuy nhiên, trước khi phiên tòa phúc thẩm diễn ra.
Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại tp Hcm đã rút kháng nghị đối với 15 bị cáo.
Trong vụ án này, Phan Thanh Hữu và Đào Ngọc Viễn được xác định có vai trò cầm đầu.
Cả hai có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt vì cho rằng mức án 16 đến 17 năm tù là quá nặng.
Trước đó, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã đề nghị bác kháng cáo của Đào Ngọc Viễn.
Và đề nghị giảm án cho Phan Thanh Hữu.
Viện kiểm sát cho rằng bị cáo Hữu có tình tiết giảm nhẹ mới như nộp phạt bổ sung 100 triệu đồng.
Xin nộp thêm 2 tỷ đồng tiền thu lợi bất chính.
Từ đó, đại diện Viện Kiểm sát cấp phúc thẩm đề nghị hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ một phần hình phạt.
Cho bị cáo Hữu từ 1 đến 2 năm tù.
Hôm nay, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục rút kháng nghị tăng hình phạt đối với các bị cáo.
Hà Văn Khoa, Phan Văn Hiếu và Trương Công Tiến.
Như vậy là Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao đã rút kháng nghị đối với 18 bị cáo.
Và giữ nguyên kháng nghị tăng nặng hình phạt đối với 10 bị cáo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên vừa bắt đối tượng truy nã Nguyễn Văn Dũng, trú tại huyện Tây Hòa.
Năm 2021, giữa Dũng và Trần Văn Tin cùng chú huyện Tây Hòa có xảy ra mâu thuẫn.
Vào tháng 10 năm 2022, trong lúc Tin đang ngồi uống cà phê.
Thì Dũng cầm một dao tự chế tới chém Tin gây thương tích 4%.
Vào ngày 3 tháng 1 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Hòa ra quyết định khởi tố với Nguyễn Văn Dũng về tội cố ý gây thương tích.
Xác định bị can đã trốn khỏi địa phương, công an huyện Tây Hòa đã quyết định truy nã bị can.
Sau một thời gian lẩn trốn, Dũng đã bị công an huyện Tây Hòa bắt giữ tại huyện Đức Hòa của tỉnh Long An.
Về tội tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép, Phan Văn Ba, Phạm Văn Ba.
Trú tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La phối hợp với các đơn vị liên quan.
Thi hành quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Vào ngày 13 tháng 12 năm 2022, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh và Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Sơn La.
Đã kiểm tra và phát hiện tại nhà nghỉ Sơn Mến thuộc thị trấn Mộc Châu, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Có 7 người Trung Quốc không có giấy tờ nhập cảnh, hộ chiếu và các giấy tờ hợp pháp.
Được phép lưu trú ở Việt Nam. Quá trình điều tra xác định, Phạm Văn Ba chính là người đưa đón.
Và thuê phòng nghỉ cho 7 người trên. Sau khi bàn giao người sẽ được trả 14 triệu đồng.
Nhưng chưa kịp bàn giao thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Hiện 7 người Trung Quốc đã bị lực lượng chức năng xử phạt hành chính và trục xuất khỏi Việt Nam.
Lợi dụng đêm tối và sơ hở trong việc trông coi quản lý tài sản tại chùa.
Một đối tượng trú tại huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên đã đột nhập cậy phá hai kết sắt.
Đựng tiền công đức và một hòm công đức của chùa Tứ Giác, thị trấn Nhã Nam.
Huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang, lấy đi số tiền hơn 100 triệu đồng.
Nhận tin báo, công an huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang đã phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bắc Giang tổ chức khám nghiệm hiện trường và giả soát đối tượng.
Sau 36 tiếng điều tra, lực lượng công an đã xác định bắt giữ Nguyễn Văn Toản là đối tượng thực hiện.
Vụ trộm, thu hồi toàn bộ tài sản và các tang vật có liên quan.
Toản khai nhận lợi dụng địa bàn giáp danh, đối tượng đã đi từ nhà ở huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Men theo đường tắt qua cánh đồng đến chùa Tứ Giáp.
Để tránh bị phát hiện, Toản đã chuẩn bị áo khoác, đội mũ, đeo khẩu trang, găng tay.
Khi thấy camera giám sát thì dùng gậy vô hiệu hóa rồi dùng kim cộng lực phá kết.
Sau khi trộm cắp, đối tượng chia nhỏ số tiền và cất giấu tại nhiều vị trí khác nhau.
Kính thưa quý vị, ngày 12 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hcm mở phiên xét xử đối với Nguyễn Minh Thành.
Tức Cò, 44 tuổi, ngụ tại quận 6 và 45 đồng phạm về các tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Thành là người cầm đầu điều hành sới bạc khủng ven đại lộ Võ Văn Kiệt, quận 6, tp hcm.
Phiên xét xử dự kiến diễn ra tới ngày 17 tháng 4.
Theo cáo trạng năm 2015, Nguyễn Minh Thành có vay của Phàn A Sám.
Tuổi ngụ tp hcm số tiền 10 tỷ đồng, nhưng sau đó không có khả năng trả nợ.
Vì vậy, Nguyễn Minh Thành đã đặt vấn đề với Phàng A Sám sẽ tổ chức sòng bạc thu tiền sâu.
Tháng 3 năm 2020, Nguyễn Minh Thành vay Phàn A Sám thêm 800 triệu đồng.
Để thuê người dựng mái che, mua băng keo cựa gà, tổ chức đá gà ăn tiền.
Đến tháng 9 năm 2020, Nguyễn Minh Thành vay của Trần Văn Nghĩa số tiền 500 triệu đồng để mở rộng làm ăn.
Mỗi ngày Thành tổ chức từ 5 đến 10 trận đá gà và thu tiền sâu khoảng từ 28 đến 80 triệu đồng.
Nguyễn Minh Thành giao cho Lê Văn Khấn tổ chức lắc tài xỉu ăn tiền và lấy tiền sâu từ 2 đến 18 triệu đồng mỗi ngày.
Để điều hành sới bạc, Nguyễn Minh Thành thuê thêm 10 người với tiền công từ 200.000 đồng tới 1 triệu đồng mỗi ngày.
Cáo trạng xác định Thành là người đứng ra tổ chức quản lý và điều hành sòng bạc, thu lợi bất chính từ 1,3 đến 1,4 tỷ đồng.
Số tiền này Thành dùng để trả nợ cho Sám và Nghĩa, tiêu xài cá nhân và trả công cho các bị cáo phụ giúp quản lý sòng bạc.
Ngày 12 tháng 4, Công an xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận tin báo của người dân về vụ một bé trai nghi bị bạo hành trên địa bàn để xác minh làm rõ theo quy định.
Sáng cùng ngày, người dân tại dãy nhà trọ trên đường Thới Tam Thôn 16, xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn, tp Hcm phát hiện bé trai hơn 1 tuổi cơ thể bị bỏng, người lột da nằm trong phòng trọ.
Mẹ bé trai này cho biết bé trai bị bỏng nước sôi, tuy nhiên thấy bé có nhiều vết thương khác, tay phải bị gãy, nghi bị bạo hành nên người dân trình báo công an địa phương. Hiện bé trai này đã được đưa vào bệnh viện điều trị.
Công an cũng đã có mặt để lấy lời khai những người liên quan làm rõ vụ việc.
Viện Kiểm sát Nhân dân quận 1 Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị đã hoàn tất cáo trạng truy tố Nguyễn Xuân Hương Trang, hay gọi là Trang Nemo, sinh năm 1992 và đồng phạm cùng về tội gây rối trật tự công cộng.
Vụ án đã được Tòa án Nhân dân quận 1 xét xử sơ thẩm cuối tháng 11 năm 2022.
Tại phiên tòa này, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị tuyên phạt tù tất cả các bị cáo, trong đó bị cáo Trang bị đề nghị mức án từ 6 đến 12 tháng tù.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử cho biết vụ án có nhiều tình tiết mới phức tạp cần xem xét thêm, nên tòa quyết định trả hồ sơ yêu cầu điều tra bổ sung.
Trong đó có nội dung tòa yêu cầu làm rõ hành vi gây thương tích và yêu cầu xử lý hình sự của bà Phạm Lệ Khanh đối với những người gây thương tích cho bà.
Sau khi điều tra bổ sung đến nay, cơ quan điều tra và Viện Kiểm sát Nhân dân quận 1 vẫn giữ nguyên quan điểm truy tố Trang Nemo về tội gây rối trật tự công cộng.
Thời gian qua, lực lượng công an cả nước đã vào cuộc điều tra xử lý hình sự hàng chục băng nhóm cho vay nặng lãi, khủng bố đòi nợ.
Thế nhưng nhiều đối tượng vẫn bất chấp hoạt động, gây ra nhiều hệ lụy cho xã hội.
Và một trong những cách thức truyền thống mà tín dụng đen lợi dụng triệt để nhằm tiếp cận các nạn nhân là thông qua những tờ rơi quảng cáo được dán trái phép ở khắp nơi trong thành phố.
Không khó để thấy những tờ quảng cáo cho vay trả góp, cho vay tiền nhanh, hỗ trợ tài chính được dán chằng chịt nham nhở, tờ sau chồng lên tờ trước ở các tủ điện, cột điện, tường nhà dân.
Mất đi cái vẻ sạch sẽ đẹp đẽ của người ta.
Tường người ta sạch sẽ lại.
Dán dán dán nhóc nhóc nhóc lên như vậy.
Nếu mà ban ngày thấy thì cũng la.
Ban ngày thấy tại có người này người kia đó mình mới la.
Còn tối như khuya mình có mình sao mình dám la.
Không chỉ mất mỹ quan đô thị, đây còn là cái bẫy của các băng nhóm tín dụng đen giăng ra để lừa đảo.
Những người nhẹ dạ cả tin không thể tiếp cận những gói tín dụng của ngân hàng.
Người đàn ông này đã từng một thời cho vay tiền nhanh, vay nóng nên hiểu rõ về hoạt động của các đối tượng tín dụng đen hiện nay. Xưa anh cũng từng cho vay người ta nhưng mà anh không phải cho vay cái kiểu này. Bây giờ nó cho vay nặng lãi, nó tới nó đòi, nó hát, nó tạt mắm tôm, tạt sơn nhà người ta hoặc là làm được khung nè. Đây là mới đây là cái vụ đây nè. Hai ba thằng sao đen là với nhỏ nó bắt tao quýnh từ trong siêu thị nó quýnh ra, mình đứng đó mình giờ nhìn không dám quýnh nữa. Mà bây giờ nó lấy tiền là nó tiền như đó mình cho nó nói ngon nó ngọt mà khi mà lấy rồi.